Từ năm 2009, để thi công quốc lộ 279 đoạn qua thị trấn Chợ Rã, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, hàng trăm hộ dân thuộc diện phải di rời nhà cửa để có đất phục vụ dự án.
Cũng từ lúc đó, khu tái định cư ở khu vực tiểu khu 1 và 2, thị trấn Chợ Rã hình thành để bảo đảm chỗ ở mới cho các hộ dân này.
Tuy nhiên từ đó đến nay, khu tái định cư này còn nhiều bất cập, ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân.
Hôm nay, ông Đồng Minh Nghệ, tiểu khu trưởng tiểu khu 1 lại làm một công việc khá quen thuộc là sửa chữa hệ thống điện của gia đình.
Dù đã chuyển về khu tái định cư sống được nhiều năm, nhưng hiện gia đình ông phải đi mua điện nhờ cách đó gần cây số.
Do đường dây điện kéo về quá xa nên điện rất yếu, nhất là vào giờ cao điểm buổi trưa và buổi tối. Hiện tại bây giờ có 16 hộ dùng cái điện công tơ tổng. Đấy, cái giá thành nó cao 3.000 đồng. Đấy, mong muốn là cũng như là làm thế nào cấp trên xem xét là giảm cũng như là cái điện cho bà con để bà con đỡ thiệt thòi.
Hàng chục hộ dùng một công tơ mà ông Nghệ nói đến chính là như thế này.
Để có điện sinh hoạt, tất cả các hộ ở đây phải mua điện từ một số cá nhân khác, từ một công tơ tổng ở cách khu tái định cư gần một cây số.
Thế nên, sử dụng một số điện phải trả mất bao nhiêu tiền.
Thì người dân hoàn toàn mập mờ.

cũng không rõ nhưng mà là bắt buộc sinh hoạt hàng ngày không có bắt buộc dân phải phát tử làm chứ còn ai

Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Ba Bể, dự án tái định cư cho các hộ dân bị thu hồi đất để thi công quốc lộ 279.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt từ năm 2000.
Đến nay, đã 8 năm trôi qua, dự án vẫn chưa hoàn chỉnh, nguyên nhân triển khai chậm là do thiếu vốn.
Ngoài hạng mục hạ tầng điện chưa xong, các hạng mục khác cơ bản đã hoàn thành.
Để giải quyết cái vướng mắc này thì.
Vừa qua thì chủ đầu tư là Ủy ban nhân huyện thì đã có văn bản báo cáo Ủy ban nhân tỉnh.
Trước những khó khăn nguồn vốn chưa có thì huyện xin chủ trương là ứng vốn từ nguồn thu.
Từ đất được địa phương được hưởng theo quy định để triển khai hạng mục cấp điện.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh đã chấp thuận đồng ý với chủ trương này.
Theo kế hoạch, khu tái định cư này sẽ bố trí khoảng 100 lô đất ở cho người dân.
Đến ở. Tuy nhiên, đã 8 năm trôi qua mới có 54 hộ đến nhận đất tái định cư.
Trong đó, số hộ đến đây làm nhà thực tế chỉ khoảng 20 hộ.
Một phần các hộ không đến do đã làm nhà ở chỗ khác, một phần do hạ tầng còn chưa đạt yêu cầu.
Đặc biệt chưa có điện là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này.
Vào mùa mưa bão sắp đến, với thực trạng như hiện nay, nếu không được khắc phục sớm.
Tình trạng mất an toàn là điều khó tránh khỏi dù đã được báo trước.